Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo rằng.
Hôm nay nhiều khu vực trên cả nước sẽ có mưa phùn rải rác.
Quý vị hãy chú ý cẩn thận khi tham gia giao thông cũng như mang ô trước khi ra đường.
Vâng, thưa quý vị, hôm nay ở hầu hết các khu vực tại Bắc Bộ thì đều có mưa rào rải rác.
Và trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ở một số nơi khác Bắc Bộ thì lại có mưa nhỏ và mưa phùn.
Trời lạnh về đêm và sáng sớm, vùng núi có nơi trời rét, nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ C.
Vùng núi có nơi dưới 19 độ C.
Riêng khu vực Nam Bộ ban ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 25 cho tới 28 độ, cao nhất là từ 34.